Liên quan tới vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí xảy ra tại Tổng công ty Địa ốc Sài Gòn.
Trách nhiệm hữu hạn một thành viên. Công an thành phố Hồ Chí Minh vừa khởi tố ông Nguyễn Tín Trung, nguyên chủ tịch hội đồng thành viên.
Và Nguyễn Phước Ngọc, nguyên Tổng Giám đốc Tổng Công ty Địa ốc Sài Gòn cùng với 4 bị can khác.
Hai bị can là Nguyễn Tín Trung và Nguyễn Phước Ngọc cũng sẽ bị bắt tạm giam 4 tháng để phục vụ công tác điều tra.
Trước đó, Công an tp Hồ Chí Minh đã khởi tố vụ án xảy ra tại Tổng công ty Địa ốc Sài Gòn.
Những sai phạm tại đây được xác định là có liên quan tới việc chuyển nhượng hai mặt bằng.
Tại đường Lý Thường Kiệt, phường 1 và phường 15, quận 11, tp Hcm, gây thiệt hại cho nhà nước 94 tỷ đồng.
Là công chức địa chính xã, Nguyễn Như Nhân trú tại Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam đã dùng các thủ đoạn gian dối.
Để lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Nhân vừa bị phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Quảng Nam.
Khởi tố vụ án, khởi tố bắt tạm giam. Cụ thể, lợi dụng vị trí công tác, Nhân đã đưa ra thông tin gian dối.
Về khả năng làm các thủ tục chuyển đổi mục đích sử dụng đất, tách thửa, làm thủ tục giao đất.
Để người dân tin tưởng giao tiền và giấy chứng nhận quyền sử dụng đất rồi chiếm đoạt.
Đến nay đã có hơn 340 người dân bị sập bẫy của Nhân, trong đó có hai trường hợp được xác định.
Bị Nhân lừa đảo chiếm đoạt gần 7,8 tỷ đồng. Khám xét nơi làm việc và nơi ở của đối tượng.
Cơ quan công an đã tạm giữ 466 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất và tài liệu có liên quan.
Công an tỉnh Quảng Trị và các cục nghiệp vụ của Bộ Công an triệt xóa thành công đường dây đánh bạc.
Dưới hình thức cá độ bóng đá liên tỉnh với quy mô giao dịch hơn 6.000 tỷ đồng.
Khởi tố 20 đối tượng có liên quan về tội tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Qua công tác nắm tình hình, Phòng Cảnh sát hình sự Công an Hà Tĩnh phát hiện một trang mạng.
Có dấu hiệu tổ chức đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá với phương thức thủ đoạn tinh vi.
Chuyên nghiệp. Sau quá trình áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, thu thập đầy đủ các thông tin.
Tài liệu, Công an tỉnh Hà Tĩnh phối hợp với Công an tỉnh Quảng Bình, Công an Quảng Trị và các.
Cục nghiệp vụ thống nhất phương án đấu tranh, bắt giữ, triệt xóa đường dây này.
Ngay từ đầu năm, lãnh đạo công an tỉnh đã chỉ đạo các phòng nghiệp vụ mà chủ công là lực lượng.
Cảnh sát hình sự, phòng an ninh mạng và công an các huyện, thành phố, thị xã tập trung làm tốt công tác.
Nghiệp vụ cơ bản để chủ động rà soát và tổ chức các biện pháp đấu tranh có hiệu quả đối với các loài.
Tội phạm lợi dụng không gian mạng để tổ chức hoạt động.
Trong đó có cái hành vi tổ chức đánh.
Và đánh bạc diễn ra trên không gian mạng. Theo đó, hơn 120 cán bộ chiến sĩ thuộc các phòng nghiệp vụ Công an tỉnh Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị.
Được chia thành 20 tổ công tác, đồng loạt tiến hành bắt giữ 20 đối tượng tại nhiều địa điểm khác nhau.
Qua khám xét nơi ở, lực lượng chức năng thu giữ 11 ô tô, hơn 500 triệu đồng tiền mặt, 15 máy tính các loại.
Năm điện thoại di động và nhiều đồ vật tài liệu khác có liên quan đến hành vi phạm tội.
Bước đầu cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh xác định đối tượng Trần Quang Nam.
sinh năm 1986, trú tại xã Liên Thủy, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình, cầm đầu đường dây cá độ.
Trần Quang Nam khai nhận đã cấu kết với các đối tượng ở Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị tổ chức hoạt động đánh bạc.
Dưới hình thức cá độ bóng đá với quy mô đặc biệt lớn, hoạt động liên tỉnh từ năm 2020 đến nay.
Ước tính số điểm đánh bạc hàng tháng là 5 điểm, tương ứng với số tiền giao dịch hàng trăm tỷ đồng mỗi tháng.
Qua thống kê, tổng số tiền giao dịch đánh bạc của đường dây.
Tính tới thời điểm bị phát hiện.
Tịch lũy kế là khoảng 6.000 tỷ đồng. Vâng, thưa quý vị, trong khi đó thì Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Quảng Nam vừa phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ và Công an huyện Duy Xuyên triệt xóa thành công đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc quy mô lớn dưới hình thức ghi đề do vợ chồng.
Quang Dũng và vợ là Hồ Thị Như Sương, trú tại huyện Duy Xuyên cầm đầu, với số tiền đánh bạc ghi nhận hơn 5 tỷ đồng. Qua đấu tranh chuyên án xác định thông qua kết quả xổ số kiến thiết.
Vợ chồng Lê Quang Dũng đã tổ chức cho nhiều người tham gia đánh bạc dưới hình thức ghi lô đề.
Với phương thức lợi dụng mạng xã hội để nhắn tin gọi điện cho người chơi.
Tham gia giúp sức cho vợ chồng Dũng còn có 8 đối tượng khác với vai trò giữ tài khoản ngân hàng.
Phục vụ cho việc tổ chức đánh bạc và nhận tịch đề của người tham gia đánh bạc.
Số tiền mà các đối tượng tổ chức đánh bạc trên 200 triệu đồng mỗi ngày.
Lực lượng công an đã thực hiện lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Khám xét khẩn cấp đối với 8 đối tượng để điều tra về hành vi tổ chức đánh bạc.
Đồng thời tiến hành triệu tập làm việc đối với nhiều đối tượng có liên quan tới hành vi đánh bạc.
Mua bán trái phép chất ma túy, bị cáo Lâm Văn Sấy.
Trú tại xã Pờ Y, huyện Ngọc Hồi, tỉnh Con Tum.
Vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Con Tum đưa ra xét xử lưu động vào sáng nay.
Theo cáo trạng, Lâm Văn Sấy được một.
Người Lào đặt vấn đề đưa ma túy cho sấy bán, sau đó chia đôi tiền.
Ngày 19 tháng 1 năm 2022, khi đang điều khiển xe mô tô đi đến thôn Đắc Nông.
Xã Đắc Xú, huyện Ngọc Hồi, tỉnh Con Tum để giao ma túy.
Thì Lâm Văn Sấy bị cơ quan công an phát hiện với 233 gam ma túy dạng đá.
Qua khám xét chỗ ở của Lâm Văn Sấy, cơ quan công an còn thu giữ thêm 530 gram ma túy cùng loại.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên bị cáo Lâm Văn Sấy mức án chung thân.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Dẫn tới sự cạnh tranh quyết liệt giữa các doanh nghiệp vận tải khi cung vượt cầu.
Và không chỉ chạy lòng vòng, dừng ngay cổng để đua xe trên các tuyến quốc lộ để bắt khách.
Gây mất trật tự an toàn giao thông, nhiều vụ ẩu đả đánh nhau kiểu xã hội đen.
Tranh giành khách giữa các nhà xe cũng đã diễn ra.
trong đó thì hình ảnh của các nhà xe
Nhiều người đi đường ám ảnh và sợ hãi đó là những chiếc xe khách cùng với các nhà xe.
Đã chạy trên đường cao tốc, đường quốc lộ, cố tình lạng lách chèn ép nhau để tranh giành khách.
Và có lẽ bản án nghiêm khắc đối với những hành vi vi phạm chính là hồi chuông cảnh tỉnh cho những ai.
Còn tâm lý tham gia giao thông theo kiểu coi thường pháp luật.
Coi thường sự an toàn của hành khách và những người tham gia giao thông khác.
Tuyến cao tốc Hà Nội Thái Nguyên.
Đây là hình ảnh được camera hành trình của người tham gia giao thông ghi lại.
Hai xe khách mang biển kiểm soát tỉnh Thái Bình và tỉnh Nam Định di chuyển trên tuyến cao tốc Hà Nội Thái Nguyên.
Có hành vi lạng lách đánh võng gây mất trật tự an toàn giao thông.
Hai xe này đã nhiều lần tìm cách vượt lên nhau, gây nguy hiểm cho các ô tô khác đi cùng chiều di chuyển trên đường này.
Và đây là các đối tượng gồm chủ phương tiện và tài xế trực tiếp điều khiển phương tiện trong đoạn clip trên.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã thừa nhận hành vi vi phạm và cũng đã nhận thức về những việc làm của mình.
Xe Nam Định vì cho cùng tuyến đường chúng ta hay bắt khách của xe đi trước.
Anh em cũng nhắc nhở nhau mấy lần rồi nhưng mà để nói chuyện nhưng mà không được.
Hôm đấy là cũng hẹn nhau để nói chuyện nhưng mà nhà xe đấy không dừng.
Dẫn đến hai xe đấy chèn ép để xuống để nói chuyện với nhau.
Sau khi bị cơ quan công an triệu tập lên làm việc thì em cũng cảm thấy nhận thức được cái việc đấy nó là sai, rất nguy hiểm cho mọi người.
Nhìn thấy xe đấy vừa vào cao tốc thì là em cũng đuổi vào theo, xong là đi lên để chèn xe đấy lại để gặp nhau để nói chuyện.
Mà xe đấy lại không có ý định dừng lại mà lại móc ra chạy.
Cứ chèn nhau như thế.
Thì em có xem lại cái clip đấy thì sau khi nhận thức được thì em cũng thấy rất là nguy hiểm.
Liên quan đến vụ việc này, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thái Nguyên đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với ba đối tượng về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Trong đó có hai tài xế và một chủ xe có hành vi xúi giục lái xe thực hiện hành vi chèn ép, đánh võng, bị khởi tố theo khoản 2.
Điều 318 Bộ Luật Hình sự. Hình phạt cao nhất với tội danh này lên đến 7 năm tù.
Đối với cái vụ việc mà hai xe khách chèn ép nhau trên đường cao tốc Hà Nội Thái Nguyên trong thời gian vừa qua mà công an thành phố Thái Nguyên đã thụ lý điều tra.
Thì quá trình điều tra giải quyết thì thấy cái tính chất mức độ rất là nghiêm trọng.
Thứ nhất là cái hành vi chèn ép nhau trên đường cao tốc. Đây là cái đoạn đường mà phương tiện giao thông tham gia rất là đông.
Tốc độ đi trên đường là cao, dẫn đến là gây nguy hiểm cho các phương tiện tham gia giao thông.
Thứ hai là đe dọa rất lớn đến cái tính mạng sức khỏe của người tham gia giao thông và các hành khách lái xe của chính hai xe đó.
Đồng thời là cũng ảnh hưởng rất xấu đến tình hình an ninh trật tự địa phương.
Căn cứ vào tính chất mức độ thì cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thái Nguyên đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố các bị can.
Như vậy, những bản án nghiêm khắc xử lý hành vi vi phạm của các đối tượng trong việc tranh giành khách chèn ép xe trên cao tốc.
Chính là bài học đắt giá có tính răn đe chung đối với hoạt động vận tải.
Trong thời gian vừa qua thì cũng có cái tình trạng mà chèn ép nhau trên các tuyến.
Với mục đích chính là chèn ép để mà tranh giành lượng khách, cái số lượng khách ở trên các tuyến.
Và chúng tôi thì cũng xác định là cũng nắm bắt được cái tình hình này.
Và cũng đã.
Tham mưu cho giám đốc chỉ đạo các lực lượng cơ quan chức năng, đặc biệt là lực lượng công an.
Trong đó nòng cốt là lực lượng cảnh sát giao thông, cảnh sát cơ động, kiểm tra tuần tra kiểm soát.
Ngay từ các cửa bến và trên các tuyến.
Bên cạnh đó thì nếu như ở mức độ các cái vi phạm của hành vi này ở mức độ về mặt tố tụng hình sự.
Thì cũng sẽ xem xét đưa ra xét xử về mặt tố tụng hình sự để đảm bảo cái việc mà giáo dục răn đe trong xã hội.
Rõ ràng, các hành vi vi phạm trật tự.
An toàn giao thông giờ đây đều được chính những người tham gia giao thông ghi lại.
Và đó là cơ sở để lực lượng chức năng tiến hành xử lý.
Ngoài ra, tất cả những hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông sẽ không chỉ dừng lại.
Ở mức độ xử phạt hành chính thông thường.
Trong quá trình xác minh làm rõ, nếu lực lượng công an có đủ căn cứ.
Thì sẽ tiến hành khởi tố xử lý hình sự đối với tất cả những người có liên quan.
Kính thưa quý vị, ngày 4 tháng 11, Công an phường An Phú Đông, quận 12, thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Vừa bắt giữ đối tượng Huỳnh Tân Chí, sinh năm 1984, ngụ tại quận Gò Vấp, tp Hcm.
Để điều tra xử lý về hành vi trộm cắp tài sản.
Và đây là đối tượng chuyên trộm lan can chắn bờ kênh gây bức xúc dư luận trong thời gian vừa qua.
Thời gian gần đây trên địa bàn phường An Phú Đông, quận 12 xảy ra tình trạng.
Các đối tượng lợi dụng nơi vắng vẻ, ít người qua lại để lấy trộm các thanh lan can.
Dọc theo các tuyến bờ kênh rạch gây ảnh hưởng không nhỏ tới mỹ quan đô thị.
Cũng như tiềm ẩn nguy cơ cho người dân và trẻ nhỏ, gây bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Trước tình hình đó, Công an phường An Phú Đông, quận 12 đã xây dựng kế hoạch tuần tra mật phục.
Để phát hiện bắt giữ, xử lý các đối tượng thực hiện hành vi trộm cắp trên.
Vào cuộc điều tra, công an và người dân mật phục bắt giữ được Quỳnh Tân Chí.
Khi đang lấy trộm thanh lan can nặng 37 kg lắp đặt bên bờ kênh Sáu Trình.
Qua đấu tranh, đối tượng khai nhận trước đó ngày 2 tháng 11 đã lấy trộm thành công.
Hai thanh lan can cùng tại địa điểm trên, hiện công an đang hoàn tất hồ sơ.
Ngày 4 tháng 11, Công an huyện Đức Linh, tỉnh Bình Thuận cho biết vừa phối hợp.
Với công an xã Vũ Hòa bắt quả tang một đối tượng vận chuyển trái phép 15 kg pháo nổ.
Theo đó, trong quá trình tuần tra đảm bảo tình hình an ninh trật tự trên địa bàn xã Vũ Hòa.
Huyện Đức Linh, lực lượng công an phát hiện thanh niên đi xe mô tô có những biểu hiện nghi vấn.
Nên tiến hành kiểm tra. Qua đó phát hiện trên xe có 15 kg pháo hoa nổ.
Được ngụy trang bên trong bao đựng lúa, đối tượng Vũ Văn Quỳnh sinh năm 1992 khai nhận.
Số pháo trên mua từ một người không rõ họ tên, trong lúc mang đi bán kiếm lời.
Thì bị công an phát hiện bắt giữ. Được biết, Quỳnh từng có 3 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Và bị tòa tuyên phạt 11 năm tù giam.
Kính thưa quý vị, sau 3 tháng triển khai thực hiện cao điểm kiểm tra.
Xử lý các hành vi vi phạm về an toàn giao thông, tình hình tai nạn giao thông.
ở tiền giang đã có nhiều thông tin
Nhiều chuyển biến tích cực, kéo giảm số vụ, số người chết so với 3 tháng liền kề trước đó.
Trong thời gian thực hiện cao điểm, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Tiền Giang.
Và công an các đơn vị địa phương đã tăng cường công tác tuyên truyền người dân.
Cũng như vận động 67 nhà hàng quán ăn nhắc nhở khách chấp hành nghiêm quy định của pháp luật.
Về phòng chống tác hại của rượu bia, đồng thời tiến hành vận động cho ký cam kết.
Chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật về giao thông đối với 120 tổ chức.
Cơ sở kinh doanh doanh nghiệp, 68 chủ bến thủy nội địa. Đặc biệt đã tổ chức tuyên truyền vận động trực tiếp.
Cho hơn 2.150 cá nhân chấp hành nghiêm việc bốc xếp chở hàng hóa đúng trọng tải thiết kế của xe.
Không cơi nới thùng xe, đồng thời phối hợp với các cơ quan thông tin báo chí trong và ngoài lực lượng.
Đẩy mạnh tuyên truyền về công tác đảm bảo trực tự an toàn giao thông.
Bên cạnh đó cũng tham mưu Ủy ban Nhân dân tỉnh Tiền Giang chỉ đạo các cơ quan đơn vị.
Tăng cường quán triệt việc chấp hành pháp luật về giao thông tới cán bộ đảng viên và người lao động.
Song song với công tác tuyên truyền vận động, hơn 14 lượt cán bộ chiến sĩ.
Đã thực hiện công tác tuần tra kiểm soát xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Việc kiểm tra xử lý vi phạm được lực lượng cảnh sát giao thông tập trung vào tuyến quốc lộ 1.
Quốc lộ 50, quốc lộ 60 và các tuyến tỉnh lộ đường nội thị.
Việc tập trung tuần tra kiểm soát và xử lý vi phạm đã góp phần kiềm giảm tai nạn giao thông.
Ủng tắc giao thông và góp phần nâng cao ý thức của người tham gia giao thông.
Đối với các chuyên đề xử lý vi phạm hành chính về trật tự an toàn giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Tiền Giang đã áp dụng nhiều phương tiện.
Thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ để kịp thời phát hiện và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Nâng cao hiệu quả ghi hình xử phạt nguội qua hình ảnh.
Với mục đích nhằm thay đổi nhận thức của người điều khiển phương tiện.
Chấp hành tốt pháp luật ở mọi lúc mọi nơi.
Giao thông công an tỉnh Tiền Giang đã phát hiện xử lý hơn 10.600 trường hợp vi phạm, trong đó vi phạm về nồng độ cồn gần 1.300 trường hợp, gần 300 trường hợp vi phạm tốc độ.
Và 530 trường hợp vi phạm về cơi nới thành xe và chở hàng quá tải trọng quá khổ trên đường bộ.
Tai nạn giao thông giảm về số vụ và số người chết so với 3 tháng liền kề.
Không xảy ra tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng. Mỗi cán bộ chiến sĩ thì luôn nêu cao tinh thần trách nhiệm, quyết tâm thực hiện có hiệu quả cái kế hoạch mở cao điểm của Bộ Công an cũng như là của Công an tỉnh. Qua đó thì đã góp phần.
Nâng cao ý thức của người dân trong việc chấp hành luật giao thông đường bộ.
Đã hạn chế lại được cái vấn đề về vi phạm.
Kết thúc cái chuyên đề xử lý chuyên đề về tốc độ, nồng độ cồn và cái tải trọng.
Lực lượng cảnh sát giao thông vẫn tiếp tục tăng cường và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Về nồng độ cồn, tốc độ và cân tải trọng.
Qua đây là khuyến cáo người dân thì cũng không nên.
Chủ quan hết cao điểm thì lực lượng cảnh sát giao thông sẽ không xử lý.
Mà đây là cái nhiệm vụ hết sức là trọng tâm trong cái từ đây đến cuối năm.
Để quyết tâm kéo giảm tai nạn giao thông.
Thời gian tới, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh.
Vẫn duy trì thực hiện nghiêm các phương án bố trí lực lượng.
Phối hợp có hiệu quả trong công tác điều tiết phân luồng, tránh ủng tắc giao thông.
Và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm, góp phần đảm bảo trực tự an toàn giao thông trên địa bàn tỉnh.
Chiều nay ngày 4 tháng 10, Phòng Cảnh sát Đường thủy Công an tỉnh An Giang cho biết.
Sau thời gian theo dõi, đơn vị này vừa phối hợp cùng công an huyện Tri Tôn.
Bắt quả tang người đàn ông sử dụng vỏ lãi vận chuyển gần 1.500 bao thuốc lá ngoại nhập lậu trong đêm.
Trước đó vào khoảng 18 h ngày 3 tháng 11, tổ công tác thuộc phòng cảnh sát đường thủy công an tỉnh.
Phối hợp cùng công an huyện Tri Tôn tổ chức tuần tra kiểm soát chống buôn lậu trên địa bàn huyện.
Khi đến kênh Vĩnh Thành 3 thuộc ấp Vĩnh Thành, xã Vĩnh Phước, tổ công tác phát hiện Phạm Long Giang.
Sinh năm 1975, trú tại xã Bình Long, huyện Châu Phú, tỉnh An Giang, điều khiển vỏ lãi chạy tốc độ cao.
Nghi vấn vận chuyển hàng hóa nhập lậu. Tổ công tác ra hiệu lệnh dừng phương tiện để kiểm tra.
Nhưng Giang không chấp hành mà tăng tốc bỏ chạy. Tổ công tác tiến hành truy đuổi bắt giữ Giang cùng phương tiện.
Và tang vật. Qua kiểm tra phát hiện trên vỏ lãi có 6 bọc ni lông màu đen, bên trong chứa 1.490 bao thuốc lá ngoại nhập lậu.
Nhãn hiệu Hero và Jet. Làm việc với tổ công tác, Giang khai nhận trở thuê số thuốc lá lậu trên cho một người Campuchia.
Tại Cà Mau, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã ra quyết định khởi tố vụ án và bắt tạm giam đối với Đinh Thị Thu Hiền.
Sinh năm 1988, ngụ tại khu đô thị Hoàng Tâm, ấp Bà Điều, xã Lý Văn Lâm, thành phố Cà Mau.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, số tiền chiếm đoạt trong vụ án này khoảng 13 tỷ đồng.
Theo kết quả điều tra ban đầu, từ tháng 5 năm 2021 đến tháng 12 năm 2021, lợi dụng danh nghĩa là chuyên viên tác nghiệp tín dụng.
Của một ngân hàng thương mại cổ phần chi nhánh tại Cà Mau, có mối quan hệ quen biết với nhiều người.
Đinh Thị Thu Hiền đã nảy sinh ý định vay tiền của đồng nghiệp với lý do là để đáo hạn ngân hàng.
Sau khi có tiền, Hiền đã không sử dụng số tiền trên vào việc đáo hạn ngân hàng mà đi trả nợ cho những người.
Cho Hiền vay trước đó. Đến tháng 1 năm 2022, Hiền chiếm đoạt số tiền đã vay là khoảng 13.200 triệu đồng.
Ba tỷ 200 triệu đồng. Lực lượng làm nhiệm vụ đã tiến hành khám xét nơi ở của Hiền để thu thập thêm các tài liệu chứng cứ có liên quan.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Lắk vừa thi hành quyết định khởi tố bị can và lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Lệnh khám xét nơi ở, nơi làm việc đối với một phó hiệu trưởng trường Cao đẳng Công thương Việt Nam.
Chi nhánh tại Đắk Lắk về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong thi hành công vụ.
Đó là Tô Viết Tài, 32 tuổi, trú tại xã Ea Tu, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Cơ quan điều tra xác định Tô Viết Tài với chức vụ quyền hạn là trưởng cơ sở Đắk Lắk thuộc trường Cao đẳng Công thương Việt Nam.
Từ tháng 2 năm 2020 đến tháng 1 năm 2021 và Phó Hiệu trưởng Trường Cao đẳng Công thương Việt Nam phụ trách cơ sở Đắk Lắk.
Từ tháng 1 năm 2021 đến nay, vì vụ lợi và động cơ cá nhân đã có hành vi.
Lợi dụng chức vụ, quyền hạn làm trái công vụ gây thiệt hại tài sản của nhà nước là hơn 440 triệu đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, vì những lý do khác nhau, nhiều chủ phương tiện ô tô đã tìm đến các đối tượng bán đăng kiểm giả trên chợ mạng.
Với mục đích là có thể qua mắt được cơ quan chức năng.
Tuy nhiên, việc này mang lại rất nhiều rủi ro cho người mua.
Bởi hành vi mua bán đăng kiểm giả là vi phạm pháp luật và sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
trong vài chủ nhân của phương tiện ô tô phóng viên truyền hình công an nhân dân đã liên hệ với người làm giả giấy đăng kiểm trên chợ mạng và nhanh chóng nhận được báo giá